Tại nhà văn hóa công nhân gang thép tỉnh Thái Nguyên, Bảo tàng tỉnh Thái Nguyên phối hợp với Công ty Cổ phần Gang thép Thái Nguyên.
Đã tổ chức khai mạc triển lãm Đại tướng Võ Nguyên Giáp với ATK Thái Nguyên.
Triển lãm kéo dài đến ngày 3 tháng 9 năm 2015.
Đây là hoạt động hướng tới kỷ niệm 73 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Kỷ niệm 73 năm ngày thành lập chính quyền cách mạng tỉnh Thái Nguyên 20 tháng 8.
Và kỷ niệm 107 năm ngày sinh Đại tướng Võ Nguyên Giáp, 25 tháng 8 năm 1911, 25 tháng 8 năm 2000.
Triển lãm là dịp để các cán bộ công nhân và nhân dân địa phương cũng như là các học sinh sinh viên.
Được tham quan học tập, tìm hiểu về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tổng tư lệnh đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.